Đúng 17 giờ ngày 8 tháng 4 giờ địa phương, tức 22 giờ tối qua theo giờ Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã đến sân bay quốc tế Budapest, thủ đô Budapest.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Hungary từ ngày tám tới ngày 11 tháng 4.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Hungary Kover Lazaro.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Tại sân bay có Vụ trưởng Vụ lễ tân Quốc hội Hungary Somfai Zoltan.
Đại sứ Việt Nam tại Hungary Nguyễn Thanh Tuấn.
Cán bộ Đại sứ quán Việt Nam và đại diện kiều bào tại Hungary.
Việt Nam Hungary thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 3 tháng 2 năm 1995.
Trong sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước.
Việt Nam đã nhận được sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu của nhà nước và nhân dân Hungary.
Mối quan hệ hữu nghị, hợp tác truyền thống hai nước được duy trì.
và gần đây có nhiều bước phát triển mới.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn lãnh đạo cấp cao.
Quan hệ kinh tế thương mại đầu tư giữa hai nước phát triển năng động.
Tính đến năm 2016, Hungary có 15 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực.
Với tổng vốn đăng ký là 50,66 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 55 trong tổng số 105 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư trực tiếp tại Việt Nam.